Công an tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một đường dây làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng minh nhân dân, sổ khẩu và vừa mở văn phòng công chứng giả để lừa đảo, chiếm đoạt của nạn nhân số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ để điều tra.
Ba đối tượng gồm Hoàng Thị Kiều Trang sinh năm 1988, Hoàng Thị Trang sinh năm 1993 và Nguyễn Ngọc Nga sinh năm 1991 đều trú trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan công an xác định để có tiền tiêu xài và trả nợ, các đối tượng đã bàn bạc với nhau làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tìm con mồi để bán lấy tiền chia nhau.
Cụ thể như sau, Hoàng Thị Kiều Trang tìm thông tin liên quan đến thửa đất số 205 tại địa chỉ lô D10, đường Võ Thị Sáu, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Sau đó, Kiều Trang thuê người làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại vị trí nói trên, làm giả một giấy chứng minh nhân dân.
Một sổ hộ khẩu.
Mang tên Nguyễn Thị Ngoan, sinh năm 1986, ngụ ở phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, nhưng lại dán hình của Trang trên chứng minh nhân dân. Nga đứng đằng sau lưng tất cả mọi việc này vì Nga nợ tiền. Rồi sau đó Nga nói là Nga nợ tiền khoảng 8 tỷ. Bây giờ Nga có mối khách này ở trên Sài Gòn, rất là nhiều tiền và rất dễ tính. Chị giúp em mua sổ hồng giả của miếng đất nào nhiều tiền có giá trị một tí, chị tìm hiểu miếng đất nào có giá trị nhiều tiền một.
Tiếp đó, các đối tượng thuê căn nhà ở khu phố 1, phường An Bình, thành phố Biên Hòa để mở văn phòng giả làm văn phòng công chứng, chấn biên số 1.
Sau đó, Kiều Trang trực tiếp liên lạc với ông Phạm Công Thành, sinh năm 1966, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh để thỏa thuận bán mảnh đất trên với giá 4 tỷ đồng.
Lúc mà gặp ông bị hại thì ra văn phòng công chứng giả thì chị Trang làm công chứng viên, còn chị.
Trong vai là thư ký của con rồi thực hiện hợp đồng giao dịch với nhau.
Giao dịch xong thì ông bị hại đưa 2 tỷ thì chị Nga bỏ lên xe đi về.
Sau khi đồng ý mua lô đất trị giá 4 tỷ đồng, các đối tượng dẫn bị hại đến văn phòng công chứng giả đã được dựng lên trước đó.
Ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất rồi dùng dấu giả của văn phòng công chứng để xác thực việc mua bán.
Nạn nhân là ông Thành đã chuyển đủ số tiền 4 tỷ đồng.
Cho các đối tượng lừa đảo.
Sau khi thực hiện thành công vụ làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản trị giá 4 tỷ đồng.
Hoàng Thị Kiều Trang đem toàn bộ hồ sơ giấy tờ giả đưa đi tiêu hủy.
Trước khi rủ nhau bỏ trốn, các đối tượng đã chia cho Hoàng Thị Kiều Trang 150 triệu đồng.
Hoàng Thị Trang 1,7 tỷ đồng và Nguyễn Ngọc Nga 2 tỷ 150 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ tổng cộng số tiền là 1 tỷ 393 triệu đồng.
Riêng số tiền hơn 2,6 tỷ đồng.
Hoàng Thị Trang và Nguyễn Ngọc Nga khai nhận đã trả nợ nhóm cho vay nặng lãi ở thành phố Hải Phòng và một số người khác.
Thì qua vụ án này, chúng tôi nhận thấy thủ đoạn của đối tượng lừa đảo rất tinh vi.
Chúng đã chuẩn bị sẵn sàng các phương thức thủ đoạn từ giai đoạn chuẩn bị cho đến giai đoạn thực hiện hành vi.
Đến cái giai đoạn sau khi chiếm đoạt tài sản và xóa dấu vết.
Các đối tượng đã đưa nạn nhân vào đây để thực hiện các thao tác công chứng và đóng dấu.
Xem như là một cái thao tác chuyển nhượng đất hợp pháp.
Và nạn nhân thì hoàn toàn không có phát hiện ra cái thủ đoạn này.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an cảnh báo người dân hãy nâng cao ý thức cảnh giác.
Không ham lợi với những thửa đất được giao bán với giá rẻ hơn bình thường.
Tuyệt đối không giao giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất cho người mà mình chưa rõ thông tin hoặc có nhiều biểu hiện bất thường khi tiếp xúc.
Khi thực hiện mua bán, sang nhượng giấy tờ, cần đến cơ quan công chứng nhà nước.
Phòng công chứng có uy tín, tuyệt đối không nên đi đến những phòng công chứng chưa được nhiều người biết đến.
Vì đây là nơi các đối tượng tội phạm núp bóng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.